Ngày hôm nay, hơn 1 triệu thí sinh trên cả nước sẽ chính thức bước vào kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2023.
Thí sinh sẽ thi môn ngữ văn vào buổi sáng, thời gian làm bài là 120 phút.
Và thi môn toán vào buổi chiều, thời gian làm bài là 90 phút.
Thí sinh sẽ dự thi trong 2 ngày là ngày 28 và ngày 29 tháng 6 là ngày thi chính thức.
Còn ngày 30 tháng 6 là ngày thi dự phòng.
Trước đó trong ngày hôm qua, thí sinh đã đến các điểm thi làm thủ tục dự thi.
Lực lượng công an các địa phương đã chủ động triển khai tốt các mặt công tác.
Tăng cường lực lượng, phương tiện, biện pháp hỗ trợ ngành giáo dục.
Tất cả đang dốc sức vì một kỳ thi diễn ra an ninh, an toàn và đúng quy định.
Năm nay thì việc tổ chức kỳ thi cơ bản được giữ ổn định như năm 2022.
Các tỉnh thành chủ trì toàn bộ công tác tổ chức thi tại địa phương.
Trong kỳ thi này có nhiều điểm thí sinh cần lưu ý trước và trong kỳ thi.
Mỗi buổi thi thì thí sinh phải có mặt tại phòng thi đúng thời gian quy định.
Chấp hành hiệu lệnh của ban coi thi và hướng dẫn của cán bộ coi thi.
Thí sinh đến làm chậm 15 phút sau khi có hiệu lệnh tính giờ làm bài sẽ không được dự thi buổi thi đó.
Thí sinh chỉ được mang theo vào phòng thi bút viết, bút chì, compa, tẩy, thước kẻ, thước tính.
Máy tính bỏ túi không có chức năng soạn thảo văn bản.
Không có thẻ nhớ Atlas Địa lý Việt Nam đối với môn thi địa lý.